Hiện học sinh lớp 12 đang làm hồ sơ đăng ký thi trung học phổ thông và xét tuyển đại học cao đẳng.
Ngày hội tư vấn tuyển sinh sẽ là cầu nối để giúp học sinh và các trường gặp gỡ trực tiếp tư vấn.
Trao đổi về thông tin tuyển sinh.
Đến đây các em không chỉ được tư vấn cách chọn trường, chọn ngành.
Mà còn biết được cơ hội việc làm sau khi ra trường.
Hàng chục nghìn học sinh phụ huynh đến từ nhiều tỉnh thành đã có mặt tại ngày hội tư vấn tuyển sinh 2022.
Mang theo nhiều tâm tư khi chưa có định hướng rõ ràng về nghề nghiệp tương lai của mình.
Em Đỗ Thị Ánh đã tìm đến các gian tư vấn.
Nhờ quá trình trao đổi trực tiếp với các trường đại học, Ánh đã tìm được nguyện vọng của mình. Nghề mình chọn nếu ra trường có được đáp ứng việc làm có được cao không, hay là vào trường là học đào tạo như nào ạ? Và sau khi được thầy cô ở trường tư vấn thì em đã giải đáp được băn khoăn của mình rồi ạ. Đến đây em hiện phát hiểu ra cũng có nhiều ngành nữa, như là ngành cơ khí và ngành.
Ngoài hai gian tư vấn chuyên sâu thì ngày hội còn có gần 200 trường đại học cao đẳng tham gia.
Để chia sẻ thông tin, giải đáp rất nhiều thắc mắc của thí sinh liên quan đến chọn ngành, trường.
Cũng như sự sắp xếp nguyện vọng như thế nào để tăng cơ hội trúng tuyển.
Một là sở thích, hai là năng lực và cái điểm trúng tuyển của các năm trước mà chúng ta sẽ chọn một cái ngành.
Mà cho rằng mình phù hợp. Thế nhưng mà.
Đừng ngăn cản cái ước mơ cũng như là nguyện vọng của mình.
Giả sử ngành nào ấy mà mình thích nhất ấy, thì mình sẽ xếp ngành đó lên làm nguyện vọng 1, đúng không?
Sau đấy thì sẽ đến những cái ngành mà vừa sức với mình và cuối cùng là những ngành mà mình chắc chắn đỗ.
Ngoài sử dụng điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông thì năm nay các trường mở rộng tuyển sinh.
Với nhiều phương thức khác nhau, trong đó giảm chỉ tiêu từ điểm thi, tăng chỉ tiêu từ xét tuyển thẳng.
Chứng chỉ ngoại ngữ, nhất là xét từ học bạ có xu hướng tăng.
Thí sinh có thể lựa chọn nhiều hình thức để tăng cơ hội trúng tuyển cho mình.
Chúng tôi xét tuyển bằng 4 hình thức. Thứ nhất là dựa vào kết quả thi Trung học phổ thông quốc gia.
Thứ hai là chúng tôi xét kết quả điểm số trên học bạ. Thứ ba, chúng tôi xét tuyển sinh giỏi quốc tế, quốc gia.
Thứ tư, xét tuyển các cháu là trình độ tiếng Anh tốt.
Khoảng từ 20 đến 40% của các cái chỉ tiêu cho xét học bạ và còn lại là xét thi trung học phổ thông.
Thì cái chỉ tiêu xét học bạ năm nay tăng hơn so với mọi năm và.
Giải đều tất cả các ngành, chứ mọi năm thì chỉ có 5 ngành.
Theo quy chế thi, thí sinh sẽ được đăng ký nguyện vọng đến hết ngày 30 tháng 6.
Tuy nhiên, sau khi có điểm thi trung học phổ thông, các em sẽ được điều chỉnh nguyện vọng một lần nữa.
Vì thế điều quan trọng nhất lúc này là học sinh nên tập trung trí lực để ôn tập sao cho đạt hiệu quả cao nhất.
Thay vì băn khoăn quá mức về lựa chọn ngành nghề.